Lực lượng cảnh sát nhân dân cần phải chú trọng nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Tăng cường công tác giáo dục chính trị, tư tưởng, thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.
Về tăng cường chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ gắn với đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chủ động thực hiện có hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản. Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại lễ kỷ niệm 55 năm ngày thành lập lực lượng cảnh sát nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương những thành tích đã đạt được của lực lượng cảnh sát nhân dân trong thời gian qua.
Để có được những chiến công thành tích vẻ vang như ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát nhân dân đã chịu nhiều mất mát, tổn thất nặng nề.
Hàng ngàn cán bộ chiến sĩ đã cống hiến xương máu của mình. Nhiều đồng chí đã anh dũng hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Sự hy sinh mất mát đó đã chứng minh cho truyền thống tốt đẹp, bản chất nhân cách cao cả của người chiến sĩ cảnh sát nhân dân.
Phải luôn thể hiện rõ bản lĩnh chính trị vững vàng, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ kính yêu dạy Công an nhân dân.
Chúng ta phải kiên quyết đấu tranh, ngăn chặn, đập tan mọi âm mưu, hành động phá hoại của các thế lực thù địch và tội phạm.
Không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Bảo vệ vững chắc an ninh chính trị của đất nước, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Bảo vệ sự bình yên của Tổ quốc, hạnh phúc của nhân dân.
Huy động sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị và toàn dân vào việc thực hiện thắng lợi.
Nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trọng tâm là thực hiện có hiệu quả chỉ thị của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Thủ tướng nhấn mạnh cần tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Đồng thời nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước về trật tự xã hội, tăng cường thực hiện các giải pháp trọng tâm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ.
Bên cạnh đó cũng cần nâng cao hiệu quả, chất lượng công tác điều tra, thi hành án hình sự.
Nhằm chủ động phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm, đảm bảo không bỏ lọt tội phạm, không làm oan người vô tội.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước luôn dành sự quan tâm đặc biệt cho việc xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân.
Để thực sự là một lực lượng vũ trang nòng cốt sắc bén trong bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và cuộc sống bình yên của nhân dân.